Theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 11 tháng 7, Việt Nam có 633 ca mắc mới, bệnh nhân 28.471 đến 29.
Trong số đó, một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Bà Rịa Vũng Tàu và 632 ca ghi nhận trong nước, có 482 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Các ca ghi nhận trong nước bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 600 ca, Bắc Giang 9 ca, Hà Nội 6 ca, Hưng Yên 3 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 3 ca, Ninh Thuận 2 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Bình Thuận 2 ca, Bình Định 1 ca, Đắk Nông 1 ca, Lâm Đồng 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 1 ca.
Và tính đến 12 giờ ngày 11 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 27.185 ca ghi nhận trong nước và 1.918 ca nhập cảnh.
có mười hai tỉnh thành phố đã qua mười bốn ngày không ghi nhận
Không ghi nhận trường hợp mắc mới là Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Phú Thọ, Nam Định, Quảng Nam và Lào Cai.